Trên địa bàn thành phố Cần Thơ liên tiếp xảy ra nhiều điểm sạt lở bờ sông nghiêm trọng.
Đã làm thiệt hại về nhà cửa của người dân và một tuyến đường giao thông bị chia cắt.
Vụ sạt lở gần nhất xảy ra vào lúc 3 giờ sáng ngày 28 tháng 5 tại hộ bà Bành Thị Ánh Hồng.
Ở khu vực Thới Phong, phường Thới An, quận Ô Môn.
Khu vực bị sạt lở là nơi bà Hồng mở cây xăng để kinh doanh, nằm cạnh bờ sông Ô Môn.
Trước đó một ngày, bà Hồng phát hiện nhiều vết nứt trên tường nhà nên đã di rời một phần tài sản lên bờ.
Tính là ngày mai bắt đầu mình dọn dẹp tiếp, mình tính đâu có nó nhanh, đâu có nhanh dữ vậy.
Tính là ngày mai còn dọn dẹp tiếp nữa, cái chưa kịp dọn là khuya lại là 2 giờ bắt đầu nó làm tới.
Rồi nó làm nó nổ gắt gắt gắt ha. Là trong vòng 5 phút là nó kéo một cách nó làm rất là lẹ.
Hiện toàn quận Ô Môn có hơn 30 điểm sạt lở với tổng chiều dài khoảng 3.000 mét.
Hàng năm thành phố Cần Thơ chịu tác động biến đổi khí hậu nặng nề.
Dẫn đến hậu quả thiên tai ngày càng nghiêm trọng.
Năm 2016, thành phố Cần Thơ xuất hiện 72 điểm sạt lở bờ sông, tăng 45 điểm so với năm 2015.
Các tháng đầu năm 2017, thành phố Cần Thơ xuất hiện trên 10 điểm sạt lở ở các quận.
Ninh Kiều, Thốt Nốt, Ô Môn, Bình Thủy và huyện Phong Điền.
Hiện tại trên địa bàn của quận Bình Thủy thì có 23 điểm sạt lở.
Trong đó có 8 điểm đã kiến nghị về Ủy ban nhân dân thành phố để hỗ trợ kinh phí khắc phục.
Do các điểm sạt lở này có là nguy cơ cao, hai là cái chiều dài.
Sạt lở nó dài, trong đó về góc độ địa phương thì cũng đã tuyên truyền vận động là các hộ dân đốn mé cây.
Để giảm tải cái vấn đề sạt lở, rồi vận động bà con không có ở cái khu vực sạt lở.
Để tránh thiệt hại về tài sản cũng như là tính mạng của bà con dân.
Nhiều năm nay, thành phố Cần Thơ triển khai thực hiện đồ án quy hoạch phòng chống sạt lở.
Các sông rạch trên địa bàn thành phố Cần Thơ với các giải pháp củng cố hiện trạng.
Phòng ngừa, phòng tránh sạt lở, di rời dân cư sống ven sông vào vùng đất ổn định.
Đối với những nơi mà đã sạt lở mà ảnh hưởng đến những cái công trình giao thông.
Và các cái công trình hạ tầng khác thì chúng tôi chỉ đạo cho địa phương khẩn trương khắc phục ngay.
Để tạo điều kiện đi lại cho bà con được dễ dàng và đảm bảo cái sinh hoạt.
Cũng như là cuộc sống của bà con ở cái khu vực đó.
Đồ án phấn đấu đến năm hai nghìn.
Gồm 29 công trình xây dựng bờ kè chống sạt lở, tổng chiều dài các công trình này trên 56 km.
Với tổng kinh phí trên 2 tỷ đồng và đảm bảo 80% hộ dân sống ven sông ổn định chỗ ở.
Đó là chiến lược lâu dài, nhưng trước mắt thì người dân trong vùng luôn thấp thỏm lo âu.
Và những công trình khắc phục sạt lở luôn luôn vắng bóng những người thợ.